Trước tình hình dịch bệnh lở mồm long móng trên đàn gia súc đang diễn biến phức tạp.
Huyện Buôn Đôn, tỉnh Đắk Lắk đã công bố dịch bệnh lở mồm long móng trên địa bàn huyện.
Theo quyết định công bố, vùng xảy ra dịch lở mồm long móng là xã Ea Que.
Vùng dịch uy hiếp là các xã Ea Hoa, Tân Hòa, Krông Na và vùng đệm là các xã Cua Knia, Ea Nuôi.
Để chủ động phòng chống dịch lở mồm long móng.
Ủy ban nhân dân huyện Buôn Đôn quyết định thành lập Ban chỉ đạo phòng chống dịch bệnh động vật cấp huyện và cấp xã.
Đồng thời chỉ đạo phòng nông nghiệp và phát triển nông thôn, trạm chăn nuôi và thú y huyện.
Thực hiện quyết liệt các biện pháp phòng chống dịch bệnh lở mồm long móng để nhanh chóng dập tắt dịch.
Hiện nay, trạm chăn nuôi và thú y huyện Buôn Đôn, tỉnh Đắk Lắk.
Phối hợp với các cán bộ thú y các xã tổ chức điều tra ổ dịch, khoanh vùng ổ dịch.
Lấy mẫu bệnh phẩm gửi đi xét nghiệm, thành lập các tổ, chốt kiểm dịch động vật và các sản phẩm từ động vật ra vào địa bàn huyện.
Hỗ trợ hóa chất sát trùng, vôi bột cho các hộ có gia súc mắc bệnh.
Hướng dẫn người dân cách phun thuốc tiêu độc khử trùng, tuyên truyền vận động người dân không thả rông gia súc.
Buôn bán gia súc mắc bệnh, tăng cường kiểm tra, phát hiện dịch bệnh kịp thời để sớm có các biện pháp xử lý ổ dịch.